Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh về tình hình thực hiện kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và một số đề xuất kiến nghị của tỉnh.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm, giai đoạn 2016-2020, Hà Tĩnh đã gặp nhiều khó khăn thách thức, sự cố môi trường biển, an ninh trật tự diễn biến phức tạp, liên tiếp thiên tai bão lụt.
Tuy vậy, Hà Tĩnh đã vượt qua khó khăn thách thức, tiếp tục đạt được kết quả khá toàn diện.
Kinh tế phục hồi sau sự cố môi trường, duy trì tốc độ tăng trưởng cao và chuyển dịch đúng hướng, cơ cấu lại nền kinh tế và ba đột phá chiến lược được tập trung thực hiện, các lĩnh vực văn hóa xã hội đạt kết quả tích cực, đời sống nhân dân tiếp tục được cải thiện.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành đóng góp ý kiến để Hà Tĩnh phát triển bền vững.
Bên cạnh đó, Thủ tướng lưu ý Hà Tĩnh cũng cần chung tay cùng cả nước phòng dịch COVID-19 và chú trọng phát triển kinh tế.
Không để địa phương nào trong cả nước mà bị Covid này xâm nhập. Nếu có thì chúng ta phải có biện pháp rất mạnh, rất quyết liệt để bao vây, cách ly, giải quyết cho nó tốt.
Chứ không phải làm cái việc chuyên môn này mà chúng ta lơ là việc chống dịch đâu.
Trong đó Hà Tĩnh cũng phải như thế.
Tôi mở đầu tôi muốn nói cái ý này để các đồng chí vừa là chỉ đạo triển khai kế hoạch cho thật tốt, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ vượt hơn để mà gỡ lại các địa phương mà nó đang trở ngại trực tiếp Covid này.
Việc thứ hai là mình thì cũng giao dịch quốc tế.
Giờ cũng lớn, nhất là có cơ sở Formosa, có nhiều người nước ngoài, thì cái việc mà đề phòng dịch Covid cũng sẽ đặt ra cho các đồng chí trong thường vụ, trong ủy ban và các cấp các ngành.
Về phòng chống dịch COVID-19, toàn tỉnh Hà Tĩnh có 23 trường hợp được cách ly theo dõi tại các bệnh viện trong tỉnh.
Trong đó có 21 trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 đã được ra viện, hai trường hợp đang cách ly ngày thứ năm và thứ sáu có sức khỏe ổn định.
Toàn tỉnh hiện vẫn tiếp tục giám sát.
Theo dõi, đo thân nhiệt, hướng dẫn cách ly tại nhà và nơi lưu trú 393 trường hợp đi từ vùng có dịch COVID-19 về từ ngày 16 tháng 2.
Về phát triển kinh tế, Hà Tĩnh tiếp tục tập trung huy động tối đa mọi nguồn lực để có động lực tăng trưởng mới.
tuần đấu đạt mức cao nhất mục tiêu chỉ tiêu nghị quyết đại hội nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đẩy mạnh cơ cấu lại sản xuất nông nghiệp, tập trung chỉ đạo quyết liệt chương trình đô thị văn minh, giảm nghèo bền vững, mỗi xã một sản phẩm, phát triển công nghiệp hỗ trợ, thúc đẩy tăng trưởng khu vực dịch vụ và du lịch.